Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với năm bị cáo.
Gồm Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt, Huỳnh Tấn Tuấn và Nguyễn Lập Nghiệp về tội giết người.
Theo có trạm vào ngày 7 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Đình Trinh trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng một số người đến hát tại quán karaoke ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Trong lúc hát, Trinh đã dùng tay sàm sỡ một cô gái là nhân viên phục vụ quán.
Khi cô gái phản ứng thì bị Trinh dùng lon bia ném trúng đầu.
Thời điểm này Sang cùng với bốn đối tượng đang ngồi uống rượu.
Khi biết chuyện nên cả nhóm mang theo hai cây dựa và một cây gậy sắt rồi đến quán karaoke.
Tại đây Trinh và Sang đã xảy ra mâu thuẫn, cả nhóm Sang đã lao vào đánh chém liên tiếp nhiều nhát vào người Trinh.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 45.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đình Sang 13 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại từ 5 đến mười.
Một năm tù cùng về tội giết người.
Tại Sơn La, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại bản Phát, xã Lòng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Tráng A Phái bị bắt giữ cùng tăng vật là 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông ở bên kia biên giới, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó, tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Hai đối tượng Phạm Văn Hiễu và Sông A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hồng Duy Phú, chú.
Xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó vào ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tăng đối tượng Hồng Duy Phú.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại tròi lá phía sau nhà.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hồng Duy Phú, lực lượng phát hiện thêm 9 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nhiều dụng cụ thường được dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra còn phát hiện thêm hai cây dao, một cây dựa, hai gậy ba khúc và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy phải song hành với công tác phòng ngừa tội phạm tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh với tội phạm, giải quyết tệ nạn ma túy.
Theo hướng đẩy mạnh công tác đấu tranh ngăn chặn, hạn chế ma túy từ bên ngoài thẩm lậu vào địa bàn.
Đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các điểm bán lẻ chất ma túy trái phép nhằm chặt cung, chặt cầu ngay trong địa bàn huyện.
Đây là hai đối tượng vừa bị công an huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên tạm giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự, khi ra tù lại tiếp tục tái phạm tội.
công an huyện đại tử tỉnh thái nguyên tạm giữ về hành vi mua bán trái pháp nhằm chặt cung chặt cầu ngay trong địa bàn
Khi tôi đi mua ma túy về để sử dụng cho bản thân, đi về đến khu Tiên Trường.
Thì Tiên Trường 1 thì bị công an xã Tân Hội bắt quả tang.
Trong túi tôi có 5 gói heroin.
Khi về đến nhà thì công an xã Tân Hội khám nhà, tôi có để trong lọ màu xanh.
Trong đó có 24 gói thuốc dạng heroin.
Gói bằng giấy bạc màu trắng, trong đó là thuốc bột màu trắng. Tôi tàng trữ đấy.
Vì là các đối tượng từng đi cai nghiện bắt buộc và tù tha về địa phương.
Nên dù hoạt động mang tính chất nhỏ lẻ.
Chủ yếu là mua ma túy về phân nhỏ bán lại kiếm lời.
Nhưng thủ đoạn phương thức hoạt động của tội phạm ma túy rất tinh vi.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Các đối tượng này thường là các đối tượng có tiền án tiền sự về loại tội phạm cờ bạc.
Thứ hai là các đối tượng có tiền án tiền sự thì có rất nhiều kinh nghiệm để đối phó với cơ quan điều tra.
Lực lượng chức năng trong quá trình phát hiện bắt các đối tượng.
Và các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn là vùng đồi núi.
Khó khăn trong quá trình bắt phát hiện, bắt quả tang cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Bên cạnh việc tập trung triệt phá các điểm mua bán lẻ trái phép chất ma túy.
Thực hiện hiệu quả việc chặt cung, chặt cầu.
Kiềm chế không để phát sinh.
Thêm số người nghiện mới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Đại Từ.
Cũng phối hợp với công an các xã thị trấn trên địa bàn tổ chức giả soát.
Thống kê chính xác số người nghiện để tổ chức phân loại và lập hồ sơ đưa đi cai nghiện đúng đối tượng.
Do vậy, đến nay cơ bản kéo giảm tình hình phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện.
Về tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn huyện Từ.
Chủ yếu là các đối tượng nghiện đông, hơn 700 đối tượng.
Do vậy là tình trạng mua bán ma túy chủ yếu tập trung là các loại mua bán nhỏ lẻ.
Không thành đường dây, không hình thành tổ chức của đường dây.
Chủ yếu là các điểm nhỏ lẻ để bán cho các con nghiện sử dụng trên địa bàn.
Từ việc công an Đại Từ giải quyết tốt tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn.
Đã góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Như cướp giật, trộm cắp tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Thị Ly Ly, trú tại thôn Đức Bố 2.
Xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 2 năm 2022, Ly sử dụng các trang mạng xã hội Facebook.
Zalo và tạo ra nhiều nickname ảo để lập thành một nhóm gồm nhiều thành viên tuyển dụng việc làm.
Tại khu công nghiệp ô tô Chu Lai Trường Hải, tự giới thiệu nhận xét duyệt các hồ sơ xin việc.
Và điều chuyển công việc trong khu công nghiệp Trường Hải với chi phí từ 500 đồng.
Đến 2 triệu 700 ngàn đồng một hồ sơ.
Thực chất Ly đã lấy tiền tiêu xài cá nhân còn hồ sơ cất giữ tại phòng trọ.
Tổng số tiền Ly chiếm đoạt được là khoảng 30 triệu đồng.
Còn tại Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tiến Nhật trú tại thôn Phú Hiệp 1, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận đã thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy tại thành phố Đà Lạt.
Và bốn vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn huyện Di Linh, sau đó đem đi tiêu thụ tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra đối tượng đã trộm cắp hai xe máy tại xã Gia Hiệp và xã Bảo Thuận, huyện Di Linh.
Được biết Nhật là đối tượng nghiện ma túy và thường xuyên lang thang các khu vực vắng dân cư.
Khi phát hiện có xe máy người dân đi làm không có người trông coi thì tháo dây điện nguồn để thực hiện hành vi trộm cắp.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 19 h 30 phút tối qua.
Chiếc xe do nam tài xế khoảng 40 tuổi cầm lái chạy trên đường Kha Vạn Cân.
Hướng từ cầu vượt Linh Xuân về chợ Thủ Đức.
Khi xe này vừa ôm cua rẽ phải tại giao lộ đường Dương Văn Cam, Kha Vạn Cân.
Giáp giữa phường Linh Tây và Trường Thọ, tp Thủ Đức.
Thì bất ngờ lao qua làn đường ngược lại và tông vào nhiều xe máy.
Vụ việc đã khiến cho bốn người bị thương nặng, có khoảng mười xe máy các loại bị xe hơi tông vào.
Tuy nhiên có 6 xe hư hỏng nhẹ nên người dân tự rời khỏi hiện trường.
Sau tai nạn, tài xế đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng y tế cũng đã nhanh chóng có mặt sơ cứu người bị nạn rồi chuyển đi cấp cứu.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông tp Thủ Đức vẫn đang tiếp tục xử lý sự cố.
Khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông qua khu vực này.
Thưa quý vị, năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định học sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Theo đó thì sẽ sử dụng mã định danh cá nhân, căn cước công dân để thực hiện công tác đăng ký xét tuyển.
Vậy việc sử dụng mã định danh này được thực hiện như thế nào cũng như là những vấn đề gì đang được đặt ra?
Khi ứng dụng mã định danh này trong công tác giáo dục đào tạo.
Xin mời quý vị cùng đón xem vấn đề và chính sách ngày hôm nay để tìm hiểu rõ hơn về nội dung này.
Còn bây giờ sẽ là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Quý vị thân mến, hôm nay thì Bắc Bộ trời quang mây và trời nắng chói chang.
Thời tiết oi bức với mức nhiệt khoảng 29 ba mươi độ C.
Vì là nắng đầu mùa, do vậy là khó tránh khỏi cảm giác đau đầu, mệt mỏi cũng như là uể oải.
Vậy nên quý vị hạn chế không nên uống nước lạnh để bảo vệ cổ họng.
Đồng thời tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời quá lâu.
Tránh tắm ngay sau khi đi nắng về và hạn chế tắm đêm.
Còn với khu vực phía Nam thì sau những cơn mưa rông vào ngày hôm qua.
Thì tối và đêm nay mưa sẽ giảm dần, nhiệt độ giao động trong khoảng 30 ba 31 độ C.
Cảm giác dễ chịu và mát mẻ hơn.
Thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ là các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, tại Sơn La, lực lượng chức năng liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị phát hiện và bắt giữ.
Tại bản Phát, xã Lòng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
đối tượng chức năng liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị phát hiện và bắt giữ

Đối tượng khai mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Về để bán kiếm lời.
Trong khi đó thì tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Hai đối tượng Phạm Văn Hữu và Sồng A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên.
Từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Ngày 5 tháng 5, Thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã mời ca sĩ Sơn Tùng MTP lên làm việc.
Sau khi MV There's No One At All bị dư luận phản ứng.
Tuy nhiên thì chỉ có hai đại diện của nam ca sĩ có mặt tại buổi làm việc này.
Căn cứ vào khoản 3 điều 13 Nghị định 38/2021 NDCP xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt ca sĩ Sơn Tùng MTP với mức phạt 70 triệu đồng.
Kèm theo đó, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn.
MTP Entertainment của Sơn Tùng có trách nhiệm tiêu hủy bản ghi hình There's No One at All.
Nộp lại số lợi thu được từ MV, tháo gỡ bản ghi hình There's No One at All dưới hình thức.
Điện tử trên môi trường mạng và kỹ thuật số.
Liên quan đến vụ cháy xe chở dầu trên cao tốc Tp hcm Trung Lương, qua khảo sát, bước đầu xác định.
Vụ xe chở dầu nhớt bốc cháy trên cao tốc tp hcm Trung Lương gây hư hỏng gần 1 km mặt đường.
Ở hệ thống ta luy rào chắn, thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Hiện các đơn vị có liên quan đã chủ động tiến hành sửa chữa mặt đường.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút trưa ngày 4 tháng 5, xe tải chở dầu nhớt do tài xế Nguyễn Hoàng Thương.
trú tại thành phố Cần Thơ điều khiển, lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Hướng từ tp hcm về tỉnh Tiền Giang.
Lúc này xe chở khoảng 500 hộp dầu nhớt để trong thùng cắt tông.
Khi xe tải đến km 37 550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lốp bị nổ, xe mất kiểm soát.
Cọ vào toa ly phát sinh nhiệt và bốc lửa.
Dầu nhất trên xe chảy loang khắp mặt đường khiến cho ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Hàng trăm mét và giao thông trên cao tốc ùn tắc nhiều giờ liên tục.
Chủ động, kịp thời ứng phó với các tình huống cháy nổ và tai nạn lớn xảy ra.
Tại các cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao, đặc biệt là các cơ sở tập trung đông người.
Cùng với đó là công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy tốt nhất.
Cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Ubnd quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ năm hai nghìn hai mươi.
Từ cuộc diễn tập này, lực lượng cơ sở và người dân đã nắm vững phương châm bốn tại chỗ.
Trong phòng cháy chữa cháy để không bị động, lúng túng, bình tĩnh xử lý chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đạt hiệu quả.
Tình huống giả định, đám cháy xuất phát từ khu vực hầm có chứa nhiều phương tiện.
Xăng, dầu tại tổ hợp Iris Garden tại địa bàn phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm.
Cháy phát triển nhanh, bao trùm một phần của tầng hầm và có nguy cơ cháy lan.
Trong quá trình thoát nạn, nhiều người do tâm lý hoảng loạn gây ra tình trạng chen lấn xô đẩy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở bảo vệ của tổ hợp đã triển khai các hoạt động.
Thông báo cho lực lượng chức năng tổ chức sơ tán, hướng dẫn thoát nạn.
Và sử dụng các phương tiện tại chỗ để chữa cháy ban đầu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội đã có mặt kịp thời, triển khai các phương án nhanh chóng khống chế đám cháy và tổ chức tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn. Là một cư dân ở đây thì tôi thấy những buổi diễn tập như này rất hữu ích đối với cư dân, nó chủ động trong công tác phòng ngừa phòng chống cháy nổ.
Và cũng như công tác cứu nạn cứu hộ tại chỗ. Cũng thêm cái vấn đề nữa là có thể là qua cái buổi diễn tập này thì mình cũng.
Biết được những các vị trí và những cái phương tiện mà sử dụng các phương tiện tại chỗ.
Để đảm bảo công tác cứu nạn cứu hộ và an toàn cho cư dân.
Khi mình trang bị được các cái kiến thức cho cư dân thì việc liên quan khi có sự cố xảy ra.
Thì người dân sẽ có những ý thức và những cái phương án.
Khi thoát nạn bằng thang bộ thì mọi người sẽ đi thoát nạn theo thang bộ.
Theo các lối được phân luồng tại tòa nhà.
Do vậy là cái được trang bị kiến thức trên thì người dân cũng sẽ có nhiều kiến thức hơn.
Trong quá trình mình thoát hiểm thoát nạn.
Việc làm sao để ý thức của người dân ngày càng nâng cao, chủ động trong khi có sự cố về cháy nổ xảy ra.
Đóng vai trò rất quan trọng để kiềm chế thấp nhất những thiệt hại có thể gây ra.
Nhất là vào thời điểm nắng nóng, nguy cơ xảy ra cháy nổ luôn tiềm ẩn.
Công tác thì chúng tôi thường xuyên làm cái công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho toàn bộ các cái tổ dân cư.
Chúng tôi cũng đã thường đa dạng hóa các loại hình tuyên truyền.
Thường xuyên thì chúng ta cũng biết là trong cái mùa nắng nóng này thì cái việc mà sử dụng nhiều các thiết bị làm mát dẫn đến cái việc quá tải hệ thống điện.
Nên là chúng tôi tập trung vào cái việc khuyến cáo trong cái việc sử dụng điện và đảm bảo an toàn về điện đối với cả các khu dân cư.
Trong thời điểm này, Nam Từ Liêm là địa bàn trọng điểm diễn ra nhiều hoạt động Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Vì vậy, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đã được công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở chú trọng quan tâm.
SEA Games thì đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã được kiện toàn gồm có 40 đồng chí.
Các đồng chí cơ bản đã được tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Sử dụng thành thạo các phương tiện trang bị kỹ thuật hiện có tại chỗ.
Và bản thân chúng tôi thì cũng ý thức được rằng đây là một cái nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng của đất nước.
Vì vậy chúng tôi cũng cố gắng phối hợp và thực hành tốt.
Những công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Để công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy thật sự hiệu quả.
Vẫn phụ thuộc nhiều vào ý thức của cơ quan, doanh nghiệp, hộ gia đình.
Do đó người dân nên tự giác chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trau dồi các kỹ năng thoát nạn, chủ động phát hiện kịp thời các dấu hiệu về cháy, nổ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Sea Games 31 sẽ chính thức được bắt đầu.
Là nơi diễn ra lễ khai mạc cũng như là nhiều môn thi đấu nhất.
Thủ đô Hà Nội đã có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng để tạo ấn tượng với du khách trong và ngoài nước.
Hưởng ứng đợt cao điểm vệ sinh môi trường hướng tới SEA Games 31 do thành phố phát động.
Các địa phương đã chủ động triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Vì một thủ đô sáng, xanh, sạch đẹp.
Phường Liễu Giai, quận Ba Đình.
Những ngày này, công tác đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường được tăng cường hơn.
Để chuẩn bị cho các ngày lễ lớn.
Đặc biệt là SEA Games 31.
Bên ngoài khu vực cung quần ngựa, nơi sẽ diễn ra ba môn thi đấu trong kỳ SEA Games.
Cũng thường xuyên được đảm bảo vệ sinh môi trường.
Phong trào làm đẹp đường phố, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cũng đã được phụ nữ toàn phường hưởng ứng.
Đất nước mình rất vinh dự được tổ chức SEA Games như này.
Các phong trào để phát động thì phụ nữ tham gia rất tích cực và nhiệt tình để đóng góp một phần.
Cho quê hương đất nước mình.
Giới thiệu quảng bá với khách quốc tế.
Tất cả 10 chi hội, đường phố nào cũng sạch sẽ.
Cây xanh trồng mà tưới rất đẹp luôn.
Đoàn thanh niên cũng đã triển khai nhiều hoạt động.
Để tạo ấn tượng đẹp cho du khách trong và ngoài nước.
Về một thủ đô sáng, xanh, sạch, đẹp.
Phát huy cái vai trò xung kích của tuổi trẻ phường Liễu Giai.
Thì đoàn thanh niên phường Liễu Giai cũng ra quân.
Vào buổi 2, 4, 6, thứ bảy, chủ nhật.
Góp một phần nhỏ bé để làm đẹp thêm một phần nào đó cho thủ đô.
Ngoài ra, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng chống dịch bệnh.
Cũng sẽ được lực lượng công an đẩy mạnh.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Tuyên truyền cho tất cả các hộ kinh doanh là.
Kinh doanh phải chấp hành tất cả điều kiện về vệ sinh, về môi trường.
Đảm bảo cho trật tự đô thị và trật tự an toàn giao thông.
SEA Games 31 là tốt nhất có thể.
Nhân dân, hệ thống chính trị dân cư, các đơn vị đóng trên địa bàn phường.
Đồng thuận cùng tham gia để đảm bảo công tác trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Tổ phố đã xây dựng phong trào thi đua là ngõ phố sáng xanh sạch đẹp văn minh đô thị.
Sea Games 31 là một sự kiện lớn quan trọng của đất nước.
Và cũng là cơ hội để quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam nói chung.
Và Hà Nội nói riêng.
Vì vậy, việc đảm bảo cho thủ đô luôn sáng, xanh, sạch, đẹp, văn minh.
Đảm bảo an ninh an toàn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Và cả cộng đồng.
Thưa quý vị, đây là năm đầu tiên Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định học sinh.
Đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Theo hình thức trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Theo đó sẽ sử dụng mã định danh cá nhân, căn cước công dân.
Để thực hiện công tác đăng ký xét tuyển.
Đặc biệt với việc kết nối chia sẻ đồng bộ cơ sở dữ liệu.
Của ngành, của Bộ Giáo dục và Đào tạo với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư của Bộ Công an đã mang tới nhiều tiện ích trong thực tế.
Tính đến thời điểm này, 100% công dân trong lứa tuổi.
Nếu dự thi đều đã được cấp mã định danh để đăng ký dự thi trực tuyến.
Các kỳ thi do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức năm hai nghìn.
Và từ ngày bốn tháng 5, các thí sinh đã tiến hành thực hiện.
Việc đăng ký trực tuyến chính thức trên hệ thống quản lý thi.
Tại trường phổ thông.
Nó giúp cho mình được thuận lợi trong rất là nhiều.
Nó có thể giúp mình tiện ích ở trong việc làm các giấy tờ.
Mà không cần phải mất quá nhiều thời gian.
Cái việc đăng ký trực tuyến, bọn con có thể sửa nếu mà có sai sót.
Nó sẽ đơn giản hơn là phải viết lại từ đầu.
Như các năm khác làm trên bản giấy.
Ngoài ra thì cũng có thể chỉnh sửa thông tin nếu mà không chính xác.
Hoặc là có sai sót.